Hội nghị trực tuyến toàn quốc đánh giá tình hình kinh tế xã hội 6 tháng đầu năm.
Triển khai nhiệm vụ 6 tháng cuối năm 2018 đã diễn ra vào sáng nay tại Hà Nội.
Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc cùng các phó thủ tướng chủ trì hội nghị.
Tham dự hội nghị còn có các đồng chí Ủy viên Bộ Chính trị.
Bí thư Trung ương Đảng và lãnh đạo các bộ ban ngành trung ương.
Phát biểu khai mạc hội nghị, Thủ tướng nhấn mạnh đây là hội nghị quan trọng.
Không chỉ đánh giá, phân tích tình hình, làm rõ nhận định.
Đặc biệt là đánh giá sát diễn biến trong nước và thế giới để nhận diện được những yếu kém tồn tại.
Những nguy cơ đặt ra đối với sự điều hành quản lý kinh tế của đất nước.
Để đề ra những giải pháp khắc phục kịp thời trong 6 tháng cuối năm.
Thủ tướng đề nghị các ý kiến, các báo cáo không nêu nhiều thành tích.
Mà cái chính là đưa ra những giải pháp sát đúng cho đất nước, cho địa phương các vùng miền.
Các địa phương nêu rõ những khó khăn.
Những trở ngại, lãnh đạo các bộ trưởng nêu rõ các cái chủ trương, biện pháp, định hướng giải quyết.
Các đồng chí đều biết rằng là theo cái thể chế của nước ta.
Vai trò của Bộ trưởng vô cùng quan trọng với tư cách là tư lệnh lĩnh vực xuyên suốt.
Tôi đọc gần hết các báo cáo các địa phương gửi lên.
Thì phần lớn các đồng chí có kiến nghị chính phủ một phần. Nhưng.
Chính là ở các bộ, các ngành.
Chúng ta phải giải quyết cái điểm thắt này để tạo ra một cái đồng bộ giữa bộ, ngành và địa phương.
Trong cái bối cảnh phân cấp ở nước ta.
Thủ tướng nêu rõ, tình hình kinh tế xã hội tháng 6 và 6 tháng đầu năm là tích cực.
Kinh tế vĩ mô ổn định, tăng trưởng kinh tế 6 tháng cao nhất kể từ năm 2011 trở lại đây.
Đầu tư sản xuất kinh doanh, phát triển doanh nghiệp giữ được đà tăng khá.
Tình hình xã hội cơ bản ổn định, đặc biệt là an ninh trật tự.
Đa số người dân ghi nhận sự chuyển biến tích cực về đối ngoại, hợp tác quốc tế trên 71%.
Cải thiện môi trường đầu tư kinh doanh tăng 62%, phòng chống tham nhũng lãng phí tăng 59.
Đặc biệt có 91% tin tưởng ủng hộ nỗ lực phòng chống tham nhũng.
Trong bối cảnh còn nhiều khó khăn, đạt được kết quả này là sự cố gắng nỗ lực của cả hệ thống chính trị.
Cộng đồng doanh nghiệp và nhân dân cả nước.
Thủ tướng cũng lưu ý ba vấn đề bức xúc mà các đại biểu dự hội nghị cần chú ý.
Và chủ động hơn trong công tác chỉ đạo xử lý.
Đó là vấn đề về thiên tai, an ninh trật tự, không để kẻ xấu kích động người dân tham gia biểu tình.
làm mất an ninh trật tự và những vấn đề xã hội đang xảy ra.

Xấu cầm đầu chống đối chế độ chúng ta. Thủ tướng yêu cầu hội nghị tập trung thảo luận nhằm làm ổn định cuộc sống, tạo nền tảng cho ổn định kinh tế vĩ mô và phát triển bền vững.
Thủ tướng khẳng định giá điện sẽ không tăng trong năm nay, giá dịch vụ y tế đủ điều kiện mới tăng trên tinh thần lạm phát không quá 4.
Thủ tướng yêu cầu cần phải hoàn thành vượt mức kế hoạch, trong đó quý 3 phải đạt 6,53%, quý 4 phải đạt 6,39.
Thủ tướng đề nghị từng bộ ngành địa phương cần báo cáo những giải pháp cụ thể để tháo gỡ những tồn tại như thủ tục hành chính.
Môi trường đầu tư nhằm tạo điều kiện và động lực cho tăng trưởng trong bối cảnh khó khăn hiện nay.